Ngày hôm nay tại trụ sở Trung ương Đảng, Bộ Chính trị đã họp để xem xét về công tác cán bộ.
Bộ Chính trị quyết định như sau: Đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch nước, Thường trực Ban Bí thư khóa 13.
Thôi giữ chức Thường trực Ban Bí thư, đồng thời phân công đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tổ chức Trung ương, giữ chức Thường trực Ban Bí thư khóa 13, trưởng Ban Tổ chức Trung ương.
Đồng chí Trương Thị Mai, sinh năm 1958, quê quán huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình.
Là Ủy viên Bộ Chính trị khóa 12, 13, Bí thư Trung ương Đảng khóa 12.
ủy viên ban chấp hành trung ương đảng khóa mười mười một mười hai mười ba là đại biểu quốc hội khóa mười mười một mười hai mười ba mười bốn mười năm
Trưởng thành từ phong trào đoàn, đồng chí Trương Thị Mai từng giữ các chức vụ.
Bí thư Trung ương Đoàn, Chủ tịch Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam.
Phó chủ nhiệm Ủy ban Văn hóa Giáo dục Thanh niên, Thiếu niên và Nhi đồng của Quốc hội.
Chủ nhiệm Ủy ban các vấn đề xã hội của Quốc hội, trưởng ban Dân vận Trung ương.
Tháng 4 năm 2021, đồng chí Trương Thị Mai được Bộ Chính trị phân công tham gia Ban Bí thư Trung ương Đảng.
Giữ chức vụ trưởng ban tổ chức Trung ương.
Trước đó ngày 2 tháng 3, Thường trực Ban Bí thư Võ Văn Thưởng được Quốc hội tín nhiệm bầu làm Chủ tịch nước.
trước đó ngày hai tháng ba thường trực ban bí thư trung ương được quốc hội tín nhiệm bầu làm chủ tịch nước